Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam đối với Khung Anh Tiền, 36 tuổi, trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Khung Anh Tiền có vay tiền của anh Trần Thanh Lợi, chú cùng địa phương, nhưng đến hạn anh Lợi đã đòi nhiều lần mà tiền vẫn không trả.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2022, trong lúc Tiền đang ngồi ở chợ Rồng Riềng thì thấy anh Lợi đi đến gần, cho rằng anh Lợi kiếm mình để đánh.
Nên Tiền đã lấy cây dao xông lên chém liên tiếp trúng vào hai tay của anh Lợi, gây thương tích 35%.
Sau khi gây án, Tiên đến công an đầu thú.